Tiền phần trăm hoa hồng. Cơ quan công an làm rõ chỉ trong 20 ngày, Nguyễn Văn Tiện đã được hưởng lợi từ việc tổ chức đánh bạc tổng số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Cơ quan công an Nam Từ Liêm đang hoàn tất hồ sơ để truy tố các đối tượng trước pháp luật.
Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can về tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó, tại nhà ông Nguyễn Quang Dự ở số 65 trên 17 Lý Thái Tổ, phường 2, công an thành phố Bảo Lộc đã bắt quả tang 4 người.
Đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức chơi bài, gồm Nguyễn Hoàng Bảo Phong, trú tại thành phố Bảo Lộc.
Lưu Quang Thành, chú tại huyện Đức Trọng, Vũ Minh Hùng, chú tại thành phố Buôn Mê Thuột, tỉnh Đắk Lắk và Nguyễn Hạ, chú tại huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Để tham gia đánh bạc, mỗi con bạc phải bỏ ra 24 triệu đồng để chung chi thắng thua.
Tổng cộng 4 đối tượng trên đã tham gia đánh bạc với số tiền là 96 triệu đồng.
Khi lực lượng công an ập vào bắt giữ, bốn đối tượng đã ôm tiền bỏ chạy nhưng bị khống chế tại chỗ.
Với vai trò là chủ nhà, Nguyễn Quang Dự đã đồng ý cho các con bạc tổ chức chơi bạc tại nhà, chuẩn bị dụng cụ đánh bạc và nhận tiền sâu.
Vì thế, Dự bị khởi tố về tội tổ chức đánh bạc.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua đã liên tiếp xảy ra các vụ án mạng, hành vi côn đồ liên quan tới việc lạm dụng rượu bia gây ra những hậu quả khôn lường.
Tại xã Long Sơn, huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi là thôn có vài chục hộ dân sống rải rác dưới chân núi.
Tuy nhiên do nhận thức kém, tình trạng uống rượu bê tha, tại đây xảy ra hai vụ trọng án, chồng dùng rượu chém chết vợ và con.
Ngôi nhà này giờ chỉ còn ba mẹ con chị Đinh Thị Lan ở thôn Yên Ngựa, xã Long Sơn nương tựa vào nhau.
Trước đây, ngôi nhà từng là mái ấm của gia đình vợ chồng chị Lan và ba đứa con.
Xong mỗi khi uống rượu vào.
Đinh Văn Theo, chồng chị Lan, lại đánh đập vợ con.
Đỉnh điểm, vào tháng 3 năm 2016, sau khi uống rượu về, Đinh Văn Theo đã dùng dao hăm dọa chém vợ con.
Người vợ vội ôm hai con nhỏ chạy qua hàng xóm kêu cứu.
Còn lại, người con Đinh Văn Toàn, 8 tuổi, đang ngủ ở nhà, bị người cha dùng dựa chém đến chết.
Sau khi gây án, đối tượng tự dùng dựa cắt cổ mình tự tử nhưng không thành.
Cuộc sống gia đình tôi bây giờ chỉ còn ba mẹ con.
Bỗng nhiên tai họa ập đến.
Gia đình tôi như thế này, mẹ con tôi không biết thời gian tới sẽ phải sống sao đây.
Cũng tại xã Long Sơn, huyện Minh Long, cho đến nay, người dân ở thôn Yên Ngựa còn chưa hết bàng hoàng khi nhắc lại vụ án người chồng giết vợ.
Nguyên nhân cũng chỉ do người vợ là Đinh Thị Ghi không sinh được con nên Đinh Văn Đậm chán nản dẫn đến vợ chồng mâu thuẫn.
Sau khi uống rượu về dẫn đến cãi vã, Đinh Văn Đậm đã lấy cây dựa chém chết người vợ.
Sau đó xóa dấu vết rồi hô hoán với mọi người là vợ tự tử.
Tuy nhiên, hành vi tàn bạo của Đinh Văn Đậm đã bị cơ quan cảnh sát điều tra vạch trần.
Trong thời gian đến thì lực lượng công an tuyên truyền phối hợp với chính quyền địa phương.
Tuyên truyền cho nhân dân nâng cao nhận thức về pháp luật.
Để nhân dân không mâu thuẫn, không uống rượu say, không gây gổ đánh nhau.
Và đặc biệt là không để xảy ra những vụ việc đau lòng trong thời gian qua.
Những vụ án mạng nghiêm trọng trên cho thấy.
Nguyên nhân chính là do nhận thức pháp luật của một bộ phận người dân còn thấp.
Việc sử dụng rượu bia quá mức đã gây ra hậu quả khôn lường.
Để tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong công tác phòng chống tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội.
Bên cạnh các biện pháp nghiệp vụ của cơ quan công an.
Rất cần sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa từ chính quyền và các đoàn thể ở địa phương.
Lực lượng nòng cốt ở cơ sở cần củng cố, nâng cao hiệu quả hoạt động.
Nhằm phát hiện kịp thời, giải quyết rứt điểm các mâu thuẫn tranh chấp trong từng gia đình, xóm ấp.
Ngăn chặn kịp thời mọi hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là việc sử dụng rượu bia tràn lan đã và đang dẫn đến những hệ lụy khôn lường.
Vào chiều qua, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre đã ra quyết định bắt khẩn cấp đối với hai đối tượng.
Nguyễn Văn Chính và Phan Xích Nhất Yên đều trú tại tỉnh Bến Tre.
Để điều tra về hành vi giả danh công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khoảng 13 giờ cùng ngày trên quốc lộ 60 thuộc địa bàn ấp Phú Nhơn, thị trấn Châu Thành.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Phan Xích Nhất Yên.
Đang nhận 6 triệu đồng của chị Trần Thị Pha, trú tại tỉnh Tiền Giang.
Tại cơ quan công an, Yên khai nhận đã câu kết với Chính giả làm cán bộ công an huyện Châu Thành.
Và yêu cầu chị Pha đưa tiền để có thể vận chuyển thuốc lá lậu từ Tiền Giang qua địa bàn tỉnh Bến Tre.
Tổng cộng hai đối tượng trên đã nhận tiền của chị Pha ba lần.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng đều thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tiếp theo bản tin là thông tin bắt giữ các đối tượng trộm cắp tài sản tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Vĩnh Phúc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Phạm Ngọc Tú, trú tại thành phố Vũng Tàu để điều tra làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo hồ sơ vụ án, vào ngày 4 tháng 6, Nguyễn Văn Thành Hải, trú tại thành phố Vũng Tàu.
Đột nhập vào nhà chị Danh Thị Thời, trú tại phường Thắng Nhì, lấy trộm chiếc xe máy.
Và mang đến gặp Phạm Ngọc Tú đổi lấy hai gói ma túy đá về sử dụng.
Làm việc với cơ quan điều tra, đối tượng Tú khai nhận trong khoảng thời gian từ đầu năm 2016 đến nay.
Tú đã mua khoảng 10 chiếc xe máy do các đối tượng trộm cắp được.
Sau đó mang đi bán lại cho những người lao động để kiếm lời.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định không chỉ có hành vi tiêu thụ xe gian.
Phạm Ngọc Tú còn gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc vừa khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can.
Gồm Nguyễn Văn Tư và Nguyễn Văn Hồng đều chú huyện Vĩnh Tường về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài nên Tư đã rủ Hồng cùng đi trộm cắp tài sản khi đến xã Đồng Văn, huyện Yên Lạc.
Hai đối tượng đã lấy một chiếc xe máy Honda Dream của người dân để ven đường.
Điều tra mở rộng vụ án, hai đối tượng còn khai thêm đã trộm cắp một xe đạp địa hình ở xã Ngũ Kiên, huyện Vĩnh Tường trị giá khoảng 10 triệu đồng.
điều tra mở rộng vụ án hai đối tượng còn khai thêm đã trộm cắp một chiếc xe đạp địa hình ở xã ngũ kiên huyện yên lạc